Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết để tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 có nguy cơ lây lan trên địa bàn.
Trong ngày hôm nay 28 tháng 7, Quảng Nam sẽ khởi động lại các chốt chặn kiểm dịch trên địa bàn tỉnh.
Sẽ có 4 chốt chặn kiểm dịch ra vào địa bàn do tỉnh Quảng Nam quản lý, gồm đường ven biển DT 603 đoạn thị xã Điện Bàn Hội An.
Đường dt 607 gần trường quốc tế IBU, quốc lộ 1 tại bến xe Bắc Quảng Nam và quốc lộ 14.
Ngoài ra, các đường dẫn lên xuống cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi, các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh bố trí lực lượng tiến hành chốt chặn để kiểm dịch.
Đặc biệt do nằm giữa hai địa phương có dịch là thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Ngãi, nên tỉnh Quảng Nam yêu cầu huyện Núi Thành.
Thị xã Điện Bàn thành lập ngay các chốt chặn tại Dốc Sỏi, xã Tam Nghĩa và tuyến DT 605, DT 609, huyện Đông Giang tiến hành lập chốt chặn tại quốc lộ 14G, đoạn qua khỏi Dốc Kiền.